Một đối tượng là Nguyễn Văn Thịnh, trú tại thành phố Hồ Chí Minh. Công an tỉnh Thái Nguyên cũng vừa bắt giữ hai đối tượng về hành vi mua bán trái phép gần 2 kg ma túy tổng hợp dạng đá. Vào khoảng 13 giờ 15 phút ngày 13 tháng 4, tại khu vực xóm Chùa, xã Nam Tiến, thị xã Phổ Yên, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an xã Nam Tiến, thị xã Phổ Yên phát hiện bắt quả tang Nguyễn Văn Tính mua bán trái phép gần 2 kg ma túy đá. Khám xét nhà ở của đối tượng Tính, cơ quan công an thu giữ một khẩu súng thể thao. Mở rộng vụ án, lực lượng công an đã tiến hành tạm giữ đối tượng Diệp Duy Tiến cùng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy với Tính.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành cáo trạng truy tố một đối tượng chuyên cướp giật và trộm cắp tài sản của những người ngủ trên xe ô tô khi dừng nghỉ ven các tuyến quốc lộ.
Đó là Huỳnh Thiện Mỹ ở thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước, từng có một tiền án về tội hủy hoại tài sản.
Để có tiền tiêu xài, Mỹ đã cùng với đồng bọn đi cướp giật và trộm cắp tài sản.
Trong đó có vụ cướp giật giỏ sách của một người phụ nữ bên trong đựng hơn 180 triệu đồng cùng với nhiều trang sức bằng vàng, điện thoại di động, tổng trị giá hơn 300 triệu đồng.
Gây án xong ở huyện Ea Leo, Mỹ và đồng bọn đã chia nhau số tài sản trên để tiêu xài cá nhân.
sau đó mỹ đã bỏ trốn vào tỉnh bình phước
Trốn vào tỉnh Đồng Nai và bị bắt giữ ngay sau đấy.
Mở rộng điều tra, Huỳnh Thiện Mỹ còn khai nhận đã cùng với đồng bọn gây ra 17 vụ trộm cắp tài sản trên các xe ô tô của người đi đường đỗ trên quốc lộ 1A để nghỉ ngơi vào ban đêm.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Bộ Y tế cho biết đó chính là 18 giờ ngày 13 tháng 4 đến 6 giờ sáng ngày hôm nay 14 tháng 4.
Việt Nam đã ghi nhận thêm 3 ca mắc mới COVID-19.
Và ba ca này đều được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Ba ca mắc mới được cách ly tại tỉnh Khánh Hòa.
Và đến nay thì Việt Nam ghi nhận tổng cộng là 35 ca tử vong do mắc COVID-19, trong khi số ca điều trị khỏi là 2.445 ca.
Trong ngày hôm qua ngày 13 tháng 4, có thêm 990 người đã được tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Và phần cuối của bản tin sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
Và cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị, các đồng chí và các bạn. Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Kính chào quý vị và các bạn đến với.
xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại

Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.